tình huống tiếp theo chương trình thử phản ứng của một nhóm bạn trẻ

một bạn nữ đã lên tiếng càng hiệp
một bạn nam khác bất bình trước sự hiệp và cũng đã lên tiếng giúp đỡ

Cái hành động mà bạn học sinh đối với thầy giáo là một cái hành động không đây là một hành động rất là xấu và vô văn hóa nữa.
Em cảm thấy rất là không được, như thế là mất chuẩn mực của học sinh.
Em thấy là tình thầy trò hiện nay là cũng có một số kiểu như là học sinh nó.
Hơi vô lễ với thầy giáo quá.
Trái ngược với hai tình huống trên, nhận được khá nhiều sự giúp đỡ của mọi người.
Bên cạnh đó, vẫn còn khá nhiều người dửng dưng, vô cảm.
Nhiều người chỉ biết đứng nhìn và không có bất kỳ phản ứng nào.
Dạ.
Thậm chí có chàng trai còn can ngăn bạn gái.
Không cho bạn gái mình giúp đỡ người thầy giáo.
Tuy nhiên, thật bất ngờ, sau những phản ứng vô cảm vừa rồi.
Một người phụ nữ từ xa đã tiến lại gần và hỏi han câu chuyện. Với thầy em.
Chuyện mà. Nói chuyện đàng hoàng tử tế rồi nói chuyện kiểu đấy. Nói chuyện bình thường mà. Nói chuyện chả thấy bình thường. Đấy chị không thấy bình.
nói chuyện này nói chuyện đàng hoàng thực tế thôi nghe chưa
Bao giờ xảy ra thì chị thấy rất là bất bình. Cái chuyện mà thầy giáo học sinh mà.

Rất là hy hữu. Chứ còn chị nghĩ là hiện tại thì chị vẫn tin tưởng là cái tình thầy.
thế thì em muốn nói chuyện đi ngồi lên nói chuyện đàng hoàng
Động như thế là không nên. Chuyện gì xảy ra trong quá khứ nhưng mà.

Khi chứng kiến câu chuyện, một số.
Lo lắng. Tướng ơi, đứng dậy ông Tướng ơi.

Không đồng tình với việc đấy lắm. Lúc đầu thì mình.